Và 44 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Mới đây tại Hà Nội đã khai mạc triển lãm Ký ức đường Trường Sơn.
Triển lãm giới thiệu hơn 200 bức tranh, ký họa, các tác phẩm sắp đặt và video art.
Về đề tài đường Trường Sơn, tuyến đường vận tải chiến lược mang tầm vóc lịch sử.
Góp phần quyết định vào thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Có nhiều bức ký họa trực tiếp tại đường Trường Sơn trong những năm 1960-1975.
Và một số tác phẩm được vẽ sau này dựa trên những tài liệu ghi chép ký họa trong cuộc chiến. Có những cái ký họa này thì mới làm được những cái tác phẩm sơn dầu và các chất liệu khác, vì nó là tài liệu quý giá cho những cái.
Tiếng súng nổ lên, bom đạn dội xuống mà vẫn vẽ được là do cái lòng kiên nhẫn của người họa sĩ và yêu cái đồng đội của mình. Tác nghiệp bằng cách tức là phải bằng sự nhanh nhạy và các cái chất liệu nó phải thuận tiện thì mới làm nhanh được, mà không làm nhanh được thì khó mà hoàn thành. Ngoài ra, triển lãm còn trưng bày các tác phẩm thơ văn viết ở đường Trường Sơn.
Cảm giác đầu tiên của tôi là hàng trăm bức tranh ghi lại cuộc sống chiến đấu của bộ đội Trường Sơn.
Trong những năm chống Mỹ cứu nước.
Trong đó có những bức tranh có thể nói là.
Sẽ theo tôi là đi cùng năm tháng.
Bởi vì những bức tranh đây thể hiện được tình cảm, cuộc sống và ý chí chiến đấu của người lính Trường Sơn.
Trong nước, nhất là ở các trọng điểm, ở các cung đường và trong sinh hoạt.
Cũng thể hiện được cái tư thế của người lính.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 26 tháng 5 tại Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom VCCA.
Trong thời gian này, VCCA cũng tổ chức các sự.
Kiện nghệ thuật nhằm giúp khán giả hiểu hơn về hội họa Việt Nam thời chiến.